Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 3 tháng 7, cơ quan điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đang điều tra và làm rõ vụ hỗn chiến khiến một người tử vong ở thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 2 tháng 7, do mâu thuẫn hai nhóm thanh niên trú ở thị trấn Lăng Cô.
Mang theo mã tấu, tuyếp sắt và súng hoa cải hỗn chiến tại khu vực cầu Lăng Cô.
Sự việc khiến anh Phan Văn Khánh, 30 tuổi, bị súng tự chế bắn trúng ngực tử vong.
Bốn thanh niên khác bị thương nặng được đưa vào bệnh viện ở Đà Nẵng cấp cứu.